Việt Nam sẽ là chủ nhà của hội nghị thượng đỉnh APEC năm hai nghìn.
Nên trong khuôn khổ hội nghị, đoàn Việt Nam đã nhận được nhiều sự quan tâm đặc biệt.
Của các nhà lãnh đạo và giới quan sát thế giới.
Thông điệp của Việt Nam là gì khi tổ chức hội nghị quan trọng này?
Và những chủ đề nào sẽ được đề xuất?
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có những phát biểu quan trọng về tầm nhìn mà APEC hướng tới.
Tại phiên bế mạc hội nghị thượng đỉnh doanh nghiệp APEC CEO Summit.
Năm nay là năm thứ 5 liên tiếp tăng trưởng toàn cầu ở dưới mức trung bình.
Lần đầu tiên sau nhiều năm, tăng trưởng chung của APEC có nguy cơ chậm lại so với thế giới.
Thương mại toàn cầu cũng ở mức thấp nhất trong vòng 15 năm qua.
Thậm chí còn có lo ngại về nguy cơ lần đầu tiên có thể diễn ra sự đảo chiều của xu thế toàn cầu hóa trong thế kỷ 21.
Khu vực chúng ta vẫn là nơi chịu tác động nhiều nhất của biến đổi khí hậu, tác động nặng nề đến các nền kinh tế, hoạt động của các doanh nghiệp.
Chỉ trong thập kỷ qua, những thảm họa đó đã cướp đi.
Sinh mạng của nửa triệu người, ảnh hưởng đến cuộc sống của khoảng 1,4 tỷ người dân, chiếm 80% nạn nhân của biến đổi khí hậu trên toàn cầu.
Cùng với đó, xung đột vũ trang, khủng bố quốc tế, dịch bệnh, an ninh mạng, an ninh tài nguyên, nhất là nguồn nước, an ninh lương thực, an ninh năng lượng.
Khoảng cách phát triển, vấn đề di cư, vân vân đang đặt ra nhiều thách thức chưa từng có đối với phục hồi và phát triển kinh tế xã hội bền vững.
Trong một thế giới toàn cầu đầy biến động hơn bao giờ hết, APEC cần tiếp tục khẳng định vai trò khởi xướng ý tưởng, động lực của sáng tạo, tăng trưởng và liên kết kinh tế.
2017 là tạo động lực mới cùng vun đắp tương lai chung.